Vào trưa nay, một vụ cháy đã xảy ra tại công ty cổ phần EPS 36.
Cụm công nghiệp Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 11 giờ ngày hôm nay tại một xưởng sản xuất xốp thuộc công ty cổ phần EPS.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Cẩm Phả.
Đã điều động 3 xe cứu hỏa, 3 xe bồn chở nước và các phương tiện chữa cháy tại cụm công nghiệp để dập lửa.
Tuy nhiên do khu vực xảy ra cháy là xưởng sản xuất nhựa, cao su và gia công tôn xốp.
Trong điều kiện thời tiết hanh khô nên ngọn lửa lan nhanh và đã thiêu dụi toàn bộ nhà xưởng.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng số tài sản bị thiêu hủy ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng.
Và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.